Đó là những điều hết sức bình thường ở Hàn Quốc hiện nay.
Nó cho thấy có sự thay đổi lớn trong thói quen của một xã hội truyền thống phương Đông.
Tôi muốn có nhiều thời gian riêng tư.
Tôi thường gặm nhấm và tận hưởng những khoảnh khắc chỉ có một mình.
Nếu năm 1985, tại Hàn Quốc chỉ có 661 hộ gia đình một người.
Thì đến năm 2015, con số này là 5,17 triệu.
Chiếm 27% tổng số hộ gia đình.
Và dự tính vào năm 2050, số hộ gia đình một người sẽ nhảy vọt lên 35% với 7,63 triệu hộ.
Trong khi đó, cũng trong khoảng thời gian từ năm 2015 đến hai nghìn.
Số lượng hộ gia đình bốn người sẽ giảm từ 19% xuống 13%.
Như vậy là ngày càng có nhiều người Hàn Quốc lựa chọn xu hướng hộ gia đình một người.
Trong vòng 30 năm qua, số hộ gia đình một người đã tăng lên gần 8 lần tại đất nước này.
Thời gian làm việc ngày càng kéo dài và mọi người có xu hướng kết hôn muộn.
Thêm vào đó là xu hướng già hóa dân số đang diễn ra mạnh mẽ.
Kết quả là những hộ gia đình một người sẽ tăng lên.
Tương đương với số hộ gia đình hai thế hệ, mẫu gia đình truyền thống tại Hàn Quốc.
Có thể nói đây là một xu hướng trên thế giới, chứ không chỉ ở riêng Hàn Quốc.
Khác với trước kia, giới trẻ ngày nay có xu hướng thích làm gì thì làm.
Và không mấy quan tâm đến ý kiến của những người xung quanh.
Các cô gái cũng mong muốn có sự độc lập về kinh tế và muốn xây dựng sự nghiệp hơn là muốn kết hôn và có con.
Những điều này đã kích thích sự gia tăng của các hộ gia đình một người.
Các nghiên cứu đã cho thấy một thực tế rằng số lượng các hộ gia đình một người gia tăng.
Thì nhu cầu mua sắm và sử dụng dịch vụ cũng gia tăng đáng kể.
Cơ quan thống kê Hàn Quốc cho biết trong năm qua.
Những người sống độc thân chi tiêu khoảng 8.400 đô la Mỹ một tháng, trong khi.
Trung bình của hộ gia đình hai người là 7.100 đô la Mỹ.
Từ đó, khái niệm kinh tế độc lập cũng ra đời.
Nhiều công ty, đơn vị kinh doanh bắt đầu nhận ra tiềm năng của thị trường tiêu dùng mới này.
Và tung ra các chiến lược kinh doanh mới để theo kịp xu hướng tiêu dùng hộ gia đình một người.
Các hãng điện tử gia dụng và thực phẩm có lẽ nhạy bén hơn cả.
Với những mặt hàng phục vụ cho các đối tượng độc thân.
Tại các siêu thị bày bán rất nhiều những chiếc nồi cơm điện hay tủ lạnh siêu nhỏ như thế này.
Còn thực phẩm và rau quả thì cũng được đóng gói rất nhỏ.
Vừa vặn cho nhu cầu của một người cho một bữa ăn.
Đồ nội thất cũng được thiết kế nhỏ xinh, tối giản diện tích và đa năng hơn.
Ở Hàn Quốc, thói quen tụ tập ăn uống ở các nhà hàng từ lâu đã trở thành một nét văn hóa truyền thống.
Đây không chỉ là cơ hội để giao lưu, gặp gỡ bạn bè hay để thắt chặt tình cảm gia đình.
Mà còn là cái cớ để gặp gỡ trao đổi với đối tác làm ăn.
Không phải vô cớ.
Mà người Hàn Quốc có câu.
Hợp đồng ký tại bàn tiệc.
Thói quen này hiện đang thay đổi với sự xuất hiện của rất nhiều nhà hàng và quán bar.
Dành cho những người thích ăn uống một mình hay còn gọi là nhà hàng solo.
Khi những nhà hàng này luôn đông khách.
Thì những bữa cơm gia đình dường như cũng thưa dần.
Một số công ty du lịch và dịch vụ khách sạn thì tung ra những gói du lịch dành cho một người.
Những người lao động trẻ.
Thường có các chuyến đi nghỉ.
Họ cũng không có nhiều thời gian để đi nghỉ xa.
Và vì thế họ muốn tận dụng thời gian này để tự chiều chuộng bản thân.
Thế nên họ chọn gói dịch vụ mới của chúng tôi.
Các gói dịch vụ này được thiết kế theo nhu cầu của khách hàng.
Và tất nhiên là chi phí cũng không hề rẻ.
Đối với hộ gia đình một người.
Kế hoạch tài chính cũng khác với kiểu gia đình truyền thống.
Vì thế các công ty quản lý tài chính đang tìm cách tận dụng sự thay đổi này.
Để phát triển các sản phẩm chuyên biệt.
Tập đoàn tài chính KB thì có chiến lược nhắm đến đối tượng là khách hàng trẻ tuổi.
Muốn sống độc lập thông qua một kế hoạch tài chính.
Đáp ứng 6 nhu cầu chính của một hộ gia đình một người.
Trong đó bao gồm khoản vay để thuê nhà.
Và thẻ tín dụng sử dụng trong các cửa hàng tiện ích và siêu thị.
KB cũng gợi ý khách hàng đầu tư vào những công ty.
Có thể đem lại lợi ích cho việc phát triển kinh tế độc lập.
Những người sống một mình.
Cũng phải đương đầu với những rủi ro về tài chính nhiều hơn.
Hay nói cách khác là nhu cầu sử dụng tiền trong các trường hợp khẩn cấp cũng tăng lên.
Vì thế, chúng tôi đã thiết kế các khoản vay ưu đãi dành cho họ.
Những đối tượng được vay có thể đầu tư vào bất cứ lĩnh vực nào mà họ muốn.
Điều này có tác động tốt đối với nền kinh tế của đất nước.
Theo khảo sát của cơ quan thống kê Hàn Quốc.
Thì chi tiêu lớn nhất của hộ gia đình một người là vào thực phẩm và kế đến là nhà ở.
Trong căn nhà này có 12 thành viên thuê để ở.
Trước đây họ đều thuê nhà riêng, nhưng chi phí thuê nhà ngày càng đắt đỏ.
Nên họ đã quyết định tìm tới phương án thuê nhà ở chung.
Điều đáng nói là mỗi người ở riêng một phòng.
Nhưng họ cùng sử dụng chung bếp và phòng khách và cùng nấu nướng ăn chung.
Xu hướng này ngày càng phổ biến trong giới trẻ.
Thực tế là khi sống một mình, chi phí tiêu dùng cá nhân tăng lên, rủi ro về tài chính nhiều hơn.
Thế nhưng theo khảo sát của tập đoàn KB.
Thực hiện đối với 1.500 người sống tự lập trong độ tuổi từ 20 đến 49.
Kết quả là 7 trong 10 người đều hài lòng với việc sống một mình.
Và không có ý định thay đổi mô hình hộ gia đình một người.
Tuy vậy, ở quốc gia châu Á này.
Những giá trị của mô hình gia đình truyền thống từ hai thế hệ trở lên vẫn được coi trọng.
Nhiều gia đình Hàn Quốc đã tìm ra một giải pháp dung hòa giữa cái cũ và cái mới.
Hôm nay là một ngày cuối tuần.
Cũng như mọi ngày cuối tuần khác.
Gia đình anh Han Suk Won lại tới nhà bố mẹ anh để ăn trưa.
Cả gia đình chị gái anh cũng tới.
Tổng cộng có 16 người cả thảy.
Nhà của anh Han, nhà của chị gái anh và nhà của bố mẹ anh đều ở rất gần nhau.
Chỉ cách nhau có hơn một cây số.
Họ sống riêng và tôn trọng sự riêng tư của nhau.
Nhưng vẫn định kỳ gặp nhau vào các ngày cuối tuần hay lễ Tết.
Vì ở gần nhau nên các thành viên trong gia đình.
Rất dễ tụ tập hay hỗ trợ nhau khi cần thiết.
Và đều có cảm giác như họ đang sống dưới một mái nhà.
Tôi rất hài lòng với cuộc sống hiện tại.
Có con cháu ở bên cạnh.
Cùng chia sẻ những bữa ăn ngon.
Sự gia tăng của các hộ gia đình một người.
Có thể có tác động tốt đối với nền kinh tế của đất nước.
Song cũng khiến cấu trúc xã hội thay đổi.
đe dọa đến những giá trị truyền thống.
Đây cũng là hệ lụy của tình trạng già hóa dân số.
đang diễn ra ở nhiều nước hiện nay